Liên quan tới sự cố sạt trượt tại km 161 300 trên tuyến đường 18A thuộc tổ 6 khu 2, phường Cửa Ông, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Đến nay thì thành phố Cẩm Phả đã cơ bản hoàn thành việc di rời các hộ dân bị ảnh hưởng.
Đơn vị thi công dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 18 cũng đang chuẩn bị triển khai các giải pháp chống sạt trượt.
Mặc dù lượng mưa không lớn, tuy nhiên tại khu vực tổ 6 khu 2 phường Cửa Ông đã xảy ra hiện tượng sạt lở đất, ảnh hưởng nghiêm trọng tới các hộ dân tại đây.
Ngay sau đó, thành phố Cẩm Phả đã cho rà soát, tổ chức kiểm đếm và lập phương án hỗ trợ bồi thường di rời đối với 6 hộ dân bị ảnh hưởng với tổng kinh phí trên 5 tỷ đồng.
Thời điểm hiện tại, tất cả các hộ dân đã nhận tiền hỗ trợ, bồi thường và chủ động tái định cư tại nơi ở mới.
Để tránh việc tiếp tục sạt trượt tại khu vực này, chủ đầu tư dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 18 đoạn Hạ Long Mông Dương đã huy động lực lượng và trang thiết bị để bốc xúc mặt đường mới hoàn thành để dỡ tải tại km 100.
Hiện phương án thiết kế đường tại điểm sạt trượt đang được tư vấn thiết kế.
Riêng đối với hạng mục kè sẽ có hạng mục cọc khoan nhồi để thay thế cho kè bê tông đã bị đổ do sạt trượt vừa qua.
Đối với việc đảm bảo an toàn giao thông tại khu vực này, các phương tiện tham gia giao thông được phân luồng vào đoạn đường 18A cũ.